Bệnh không chỉ ảnh hưởng đến phát triển kinh tế, đến các công ty, doanh nghiệp mà nó còn ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống, sinh kế của người dân.
Để góp phần hỗ trợ nhân dân ổn định lại cuộc sống, lễ phát động tháng nhân đạo năm 2020 với chủ đề Chung tay vì sức khỏe cộng đồng vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, nhân đạo là một trong những nhiệm vụ quan trọng luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, là một trong những nhiệm vụ trong công tác dân vận của Đảng.
Tháng nhân đạo là hoạt động rất ý nghĩa, thiết thực để Hội Chữ thập đỏ các cấp tổ chức các hoạt động tại cộng đồng, vận động các cơ quan, tổ chức chăm lo cho người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn, kém may mắn chịu ảnh hưởng của dịch bệnh và hạn hán xâm nhập mặn với thông điệp chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Tháng nhân đạo năm 2020 bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5 và tập trung vào các hoạt động thiết thực chăm sóc sức khỏe cộng đồng như nâng cao nhận thức của người dân về các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, triển khai trên toàn quốc mô hình chợ nhân đạo, hỗ trợ sinh kế cho những người khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, hưởng ứng chiến dịch những giọt máu hồng hè 2020 lồng ghép với phòng chống dịch bệnh COVID-19.